Sau khi uống rượu, Sang nhớ lại chuyện cha dượng đánh mẹ mình nên đã dùng dao giết chết cha dượng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa vụ án và bị cáo Huỳnh Văn Sang.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang ra xét xử.
Năm 2016, ông Dương Văn Ơn sống chung như vợ chồng với bà Lê Thị Bích là mẹ của Huỳnh Văn Sang.
Ngày 28 tháng 8 năm 2022, sau khi uống rượu, Sang nhớ lại trước đây Ơn đánh mẹ mình nên tức giận.
Rồi lấy một con dao chém và đâm nhiều nhát khiến ông Ơn tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường. Đến chiều cùng ngày, đối tượng được mẹ đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Sang tù chung thân về tội giết người.
Đồng thời, bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường số tiền trên 220 triệu đồng cho đại diện hợp pháp của người bị hại.